Đúng 8 giờ 45 phút ngày hôm nay, ngày 20 tháng 7, chuyên cơ chở Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni, đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Pochentong, thủ đô Phnom Penh.
Ra sân bay đón đoàn có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Hoàng cung Samdech Kong Som Ôn, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng quan hệ với Quốc hội, Thượng viện và Thanh tra Men Som Ôn.
Một số quan chức của Hoàng cung, Bộ Ngoại giao, Đảng Nhân dân Vương quốc Campuchia và đại diện các tầng lớp nhân dân.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Campuchia Thạch Dư, cán bộ Đại sứ quán và đông đảo đại diện cộng đồng và doanh nghiệp Việt Nam tại Vương quốc Campuchia.
Sân bay quốc tế Pochentong rực rỡ hoa và quốc kỳ Việt Nam và Vương quốc Campuchia.
Hai tấm hình chân dung cỡ lớn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Quốc vương Norodom Sihamoni.
Được treo trang trọng tại sân bay.
Theo chương trình, sau khi đến thủ đô Phnom Penh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ dự lễ đón chính thức của Quốc vương Norodom Sihamoni và có cuộc hội đàm với Quốc vương.